Trong khi thông tin về việc có thể tiêm đến 7 mũi vaccine COVID-19 đã khiến dư luận Việt Nam xôn xao.
Thì một người đàn ông Indonesia bị phát hiện đã tiêm liên tiếp 17 mũi vaccine COVID-19 trong 3 ngày.
Để lấy chứng chỉ chui hộ khách hàng, qua đó nhận khoản tiền bồi dưỡng.
Truyền thông địa phương đưa tin về vụ một người đàn ông tên là Abdul Rahim.
Đến từ bang Binglan tại tỉnh Nam Sulawesi, Indonesia.
Bị lực lượng chức năng bắt giữ khi tới tiêm mũi vaccine COVID-19 thứ 17.
Trước đó, trên trang cá nhân của mình, người này thường xuyên chia sẻ những video quảng bá dịch vụ.
Nhận tiêm hộ để làm giấy chứng nhận đã tiêm phòng COVID-19 chui cho khách hàng có nhu cầu.
Khi bị bắt, Abdul đã khai nhận đã tiêm liên tục vaccine Sinovac hoặc là AstraZeneca.
Thậm chí có ngày anh ta tiêm liền 3 mũi.
Mỗi lần như vậy, người đàn ông nhận khoảng 40 bảng Anh.
Tương đương 1,2 triệu đồng tiền công, sau đó bán lại chứng nhận đã tiêm cho người cần mua.
Được biết tại Indonesia, muốn vào các nhà hàng, quán cà phê hay trung tâm thương mại để mua sắm.
Người dân bắt buộc phải có giấy chứng nhận đã tiêm chủng.
Tính đến nay, người đàn ông này đã nhận tiêm hộ 15 mũi cho người ngoài và 2 mũi vaccine cho chính mình.
Sự việc này vô tình làm lộ ra các lỗ hổng và những vi phạm tại một số địa điểm tổ chức tiêm chủng tại địa phương.
Hiện cảnh sát đã vào cuộc tiến hành bắt giữ những người tình nghi.
Và cả người trả.
Tiền thuê Abdul đi tiêm hộ.
Ngoài ra, cơ quan chức năng cũng đang xem xét việc cáo buộc Abdul đã vi phạm các luật về bệnh truyền nhiễm của quốc gia.
Cụ thể, với bất cứ ai cản trở việc thực hiện kiểm soát đại dịch đều có thể nhận mức phạt một năm tù.
Phó giáo sư Helen Petousis Harris của Đại học Auckland đã mô tả đây là hành vi cực kỳ ngu ngốc.
Tôi nghĩ ông ta sẽ gặp nhiều phản ứng phụ cao hơn so với những người tiêm chủng đủ liều bình thường, bà nói.